Liên tiếp trong nhiều ngày qua, bão số 12 và mưa lũ sau bão đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Trong đó Bình Định là một trong những địa phương gánh chịu những hậu quả nặng nề của đợt thiên tai này.
Tỉnh Bình Định đang nỗ lực triển khai nhiều phương án khắc phục hậu quả bão số 12 và ứng phó mưa lũ nhằm giảm thiểu thiệt hại đến sản xuất và đời sống của người dân.
Do ảnh hưởng của bão số 12 và đợt lũ sau bão vừa xảy ra, tỉnh Bình Định có 152 nhà dân bị sập hoàn toàn.
Nhà hư hỏng, trên 20 km đường tỉnh lộ, giao thông nông thôn bị sạt lở, 6 cầu bị sập, 3 cầu bị hư hỏng, 25 cống qua đường xói lở sập.
Có 3 hồ đập bị sạt lở, 5 đập dâng xói lở, 35 km đê kè bị nước lũ, sóng biển làm hư hỏng sạt lở, 25 km kênh mương sạt mái vỡ lở.
86 hectare lúa mùa, 440 hectare hoa màu bị ngập, hư hỏng, 15 hectare nuôi tôm cá bị trôi.
mười tám tàu cá bị trôi mười tám tàu cá bị trôi
Tuyến đường dây điện với 2.758 trạm biến áp bị sự cố hư hỏng.
Nước lũ đã làm 3 người chết, 3 người mất tích.
Tổng thiệt hại do bão số 12 và lũ gây ra trên địa bàn tỉnh Bình Định ước tính 655 tỷ đồng.
Ngoài ra còn có 8 tàu hàng bị chìm, một tàu hàng bị mắc cạn với 84 thuyền viên bị nạn ở vùng biển Quy Nhơn.
Hiện đã cứu vớt được 77 người, trong đó có 71 người sống và 6 người đã tử vong.
Có 9 thuyền viên bị mất tích, hiện các lực lượng chức năng đang tích cực tìm kiếm.
Điều đáng nói là nguy cơ các tàu hàng bị chìm sẽ gây sự cố tràn dầu, ô nhiễm môi trường trên vùng biển thành phố Quy Nhơn là rất lớn. Qua cái đợt mưa lũ này thì cũng đã gây thiệt hại một số cái công trình thiết yếu trên địa bàn của tỉnh, đặc biệt là các cái tuyến đường giao thông và các cái đê sông thì phải nói là cái tình hình sạt lở rất là nghiêm trọng.
Đoạn đê là đã đi sát với cái nhà dân. Và nếu với tình hình này thì nếu tiếp tục mưa thì chắc chắn là các cái nhà này là sẽ có nguy cơ là sẽ bị nước lũ cuốn trôi.
Do đó cho nên là tôi là chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân thị xã là phải khẩn trương xác định vị trí để bố trí tái định cư cho các hộ dân này.
Mà trong năm 2016, 17 này đó, thì phải tổ chức di dời các hộ dân đến cái nơi ở mới.
Trước mắt là phải tìm một cái nơi để mà đưa các hồ.
Dân này đến tránh trú bão trong cái đợt mưa lũ này để tránh cái thiệt hại về người có thể xảy ra.
Và quan điểm của tỉnh là đối với dân mà khi di dời vào khu tái định cư mới là sẽ cấp đất không có thu tiền.
Và sẽ hỗ trợ để cho dân có thể có điều kiện để di dời đến ở mới.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, tình hình thời tiết hiện nay vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do vậy, các cấp, các ngành, các địa phương của tỉnh Bình Định vẫn đang tiếp tục chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Và khắc phục hậu quả mưa lũ nhằm mau chóng ổn định đời sống và sản xuất cho người dân.